Mưa lớn ở Lai Châu khiến các tuyến đường bị sạt lở ta luy dương, gây ách tắc giao thông tạm thời.
Cụ thể, mưa lớn đã làm sạt lở ta luy dương tại km 11+100 quốc lộ 12, chia cắt giao thông từ trung tâm huyện Phong Thổ với cửa khẩu Ma Lù Thàng.
Sạt lở ta luy dương tại km 35 150 và km 29 380, địa phận xã Phìn Hồ, huyện Sìn Hồ gây ách tắc giao thông.
Ngoài ra, tại km 113+50 đường tỉnh 133 từ huyện Tân Uyên đi huyện Sìn Hồ thuộc địa phận bản Xéo Lèng 1, xã Phìn Hồ, huyện Sìn Hồ cũng xảy ra sạt lở, gây khó khăn cho người tham gia giao thông.
Ngay sau khi xuất hiện sạt lở, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lai Châu đã chỉ đạo các đơn vị quản lý đường bộ.
Tập trung phương tiện máy móc, nhân lực để khắc phục.